Dự báo trong hôm nay, vùng thấp nóng phía Tây sẽ có quá trình mở rộng và phát triển về phía nước ta.
Bắc Bộ được dự báo sẽ có nắng trở lại, vì thế nền nhiệt trong ngày hôm nay ở các tỉnh miền Bắc sẽ tăng nhanh.
Mức nhiệt cao nhất trưa chiều nay tại thủ đô Hà Nội cũng như các nơi khác thuộc đồng bằng Bắc Bộ sẽ ở mức là từ 35 cho đến 37 độ.
Trong khi đó, khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc nhiệt độ cũng tăng lên mức là 34 cho đến 35 độ.
Lui xuống miền Trung, nắng nóng vẫn kéo dài liên tục suốt từ đầu tháng 6 tới giờ.
Và vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc.
Dự báo trong khoảng 3 ngày tới, khu vực từ Thanh Hóa trở xuống đến Phú Yên tiếp tục xảy ra nắng nóng gai gắt diện rộng với nhiệt cao là từ 37 cho đến 39 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây như Hương Khê, Tuyên Hóa, Đông Hà, Nam Đông hay Tam Kỳ vẫn đạt mức là 40 độ.
Không nắng gắt như các tỉnh Bắc Bộ và miền Trung, dự báo trong ngày hôm nay.
Gió mùa Tây Nam ở các tỉnh phía Nam sẽ có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Vì thế chiều tối nay mưa rông sẽ tăng lên mức nhiều nơi ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong đó mưa khá sẽ tập trung ở các tỉnh phía Nam của Tây Nguyên và miền Tây của Nam Bộ.
Với cường độ đạt mức mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Mưa xuống sẽ khiến cho thời tiết trong ngày hôm nay trên cả hai khu vực không quá nóng.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ phổ biến ở mức từ 29 cho đến 32 độ.
Trong khi đó, Nam Bộ duy trì mức nhiệt là từ 31 cho đến 33 độ.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh, vì thế ở khu.
Vực phía nam của Biển Đông, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang, vùng Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông rải rác.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km, kèm nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Riêng với khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau còn có gió Tây Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, sóng biển cao từ 1,50 m đến 2,50 m và gây ra tình trạng biển động.
Còn ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió cũng mang hướng Tây Nam nhưng cường độ yếu cấp 4.
Trời lại không có mưa rông nên tầm nhìn xa ở mức trên 10 km.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.